Tại thành phố Thái Nguyên đã chính thức thông xe cầu Bến Tượng, đây là cây cầu lớn hiện đại nhất của tỉnh Thái Nguyên bắc qua sông Cầu.
Dự buổi lễ có đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đại diện các bộ ban ngành và đại diện Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Công trình cầu Bến Tượng là hạng mục lớn nhất thuộc dự án chương trình đô thị miền núi phía Bắc, thành phố Thái Nguyên do Ngân hàng Thế giới tài trợ.
Thông qua hiệp định ký giữa Việt Nam và Hiệp hội Phát triển Quốc tế.
Công trình khi đưa vào sử dụng giúp cải thiện cơ sở hạ tầng giao thông, kết nối giao thông giữa thành phố Thái Nguyên với các huyện phía Bắc của tỉnh.
Nhằm giảm thiểu ùn tắc giao thông khu vực nội thị.
Công trình được khởi công từ tháng 9 năm 2016 với tổng mức đầu tư hơn 436 tỷ đồng, tổng chiều dài 760 mét.
Trong đó chiều dài của cầu chính là 380 m, chiều rộng 23,6 m, gồm 3 nhịp chính.